Vào chiều ngày hôm qua theo giờ New York, tại phiên họp đặc biệt lần thứ 11, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã thông qua nghị quyết nhân một năm ngày nổ ra cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine.
Nghị quyết không mang tính ràng buộc pháp lý nhằm kêu gọi chấm dứt cuộc xung đột Nga-Ukraine.
Với tỷ lệ 141 phiếu thuận, 7 phiếu chống và 32 phiếu trắng, trong đó có Trung Quốc, Đại hội đồng đã bỏ phiếu thông qua nghị quyết không mang tính ràng buộc pháp lý.
Kêu gọi Nga chấm dứt chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine, đồng thời yêu cầu Moscow rút các lực lượng.
Sau khi kết quả bỏ phiếu được công bố, đại diện của 75 nước đã có các bài phát biểu ngắn, trong đó nhiều nước bày tỏ ủng hộ nghị quyết kêu gọi tôn trọng chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine, một nguyên tắc cơ bản của Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Về phía Ukraine, Tổng thống Volodymyr Zelensky cho hay nghị quyết này là tín hiệu mạnh mẽ về sự ủng hộ không ngừng của toàn cầu đối với Ukraine.
Là minh chứng hùng hồn cho tình đoàn kết của cộng đồng toàn cầu với nhân dân Ukraine, đồng thời là biểu hiện mạnh mẽ của sự ủng hộ toàn cầu cho công thức hòa bình của Ukraine.
Tương tự, Ngoại trưởng nước này Dmytro Kuleba nhấn mạnh về việc phải khôi phục sự toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine và khẳng định một năm sau ngày 24 tháng 2 năm 2022, The Assembly will now take a decision on draft resolution E/ES11/L7. sự ủng hộ toàn cầu dành cho Ukraine vẫn mạnh mẽ. Please.
Trong khi Nga cho rằng Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã thông qua nghị quyết chống Nga nhân dịp kỷ niệm chiến dịch quân sự đặc biệt ở.